Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Lê Đình Thọ vừa ký quyết định về ban hành mức giá, khung giá một số dịch vụ chuyên ngành hàng không tại cảng hàng không sân bay Việt Nam áp dụng từ ngày 1 tháng 10.
Theo đó, giá cất hạ cánh các chuyến bay được điều chỉnh tăng 5%, sau đó từ ngày 1 tháng 7 năm 2018 sẽ tăng thêm 10%, đồng thời mức giá trong khung giờ cao điểm.
Khung giờ có số tuyến bay thực tế từ 90% trở lên so với giới hạn khai thác của cảng sẽ điều chỉnh tăng 115% so với giờ bình thường, còn tại khung giờ thấp điểm giảm còn 85.
Trong khung giờ bình thường, mức giá cất hạ cánh áp dụng với máy bay ATR 70 690.000 đồng mỗi lần, máy bay A320, A321 là hơn 1,5 triệu đồng.
Máy bay A350, B787, B777, A330 khoảng 5,8 triệu đồng.
Và từ ngày 1 tháng 7 năm 2018, giá cất hạ cánh đối với máy bay ATR 70 tăng 765.000 đồng, máy bay A350, B787, B777, A330 tăng gần 6,5 triệu đồng.
Bên cạnh đó, giá dịch vụ bảo đảm an ninh hàng không đối với hành khách quốc tế sẽ được áp dụng ở mức 2 đô la Mỹ, hiện là 1,5 đô la Mỹ.
Đối với khách bay quốc nội, việc điều chỉnh tăng lên gần.

Và tính đến ngày 1 tháng 4 năm 2018 tăng lên 18.000 đồng.